Thưa quý vị, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã gắn kết cùng phát triển với các phong trào cách mạng khác.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân, xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Khi tới dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của phường Quán Thánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Vừa được tổ chức vào tối ngày hôm qua, cùng dự có đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Bảy năm qua, Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của phường Quán Thánh.
Đã được triển khai với nhiều nội dung phong phú, thiết thực và hiệu quả.
Nhiều phong trào, mô hình hay được tổ chức triển khai, điển hình như tự phòng tự quản về an ninh trật tự.
Phối hợp quản lý các cơ sở kinh doanh có điều kiện nhạy cảm về an ninh trật tự.
Phối hợp tham gia công tác giữ gìn trật tự giao thông, trật tự đô thị.
Đặc biệt là việc tổ chức triển khai thực hiện mô hình bảo vệ dân phố.
Phối hợp tham gia giải quyết trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, vệ sinh môi trường trên địa bàn phường Quán Thánh.
Qua đó nâng cao ý thức trách nhiệm công dân, tinh thần cảnh giác, tích cực tham gia đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, giữ gìn an ninh trật tự.
Xây dựng các địa bàn dân cư, cơ quan, doanh nghiệp đảm bảo an toàn về an ninh trật tự.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận và chúc mừng những thành tích, kết quả mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội nói chung, quận Ba Đình, phường Quán Thánh nói riêng đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành phố Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Và xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc thành phố tiếp tục dành sự quan tâm.
Đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp xây dựng phong trào để ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực sự là ngày hội của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Và phát huy quyền làm chủ của nhân dân trong sự nghiệp bảo đảm an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục khẳng định phong trào là sự nghiệp của quần chúng.
Đặt dưới sự lãnh đạo toàn diện tuyệt đối của các cấp ủy Đảng, sự điều hành của chính quyền.
Sự tích cực tham gia của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là nhân dân địa phương.
Trong đó lực lượng công an cơ sở là nòng cốt, là điểm tựa để thúc đẩy phong trào.
Chú trọng lồng ghép các hoạt động thiết thực trong ngày hội như giải quyết các thủ tục hành chính.
Cấp căn cước công dân, vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng cháy chữa cháy, khám bệnh, phát thuốc miễn phí cho nhân dân.
Quan tâm thăm hỏi, động viên, tặng quà các gia đình chính sách, người có uy tín, học sinh nghèo hiếu học.
Tổ chức các hoạt động giao lưu thể thao, văn hóa, văn nghệ, tuyên truyền pháp luật, tạo không khí vui tươi, phấn khởi.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho các cá nhân thuộc thành phố Hà Nội.
Và trao bằng khen của Bộ Công an cho nhân dân và cán bộ phường Quán Thánh.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng thời tặng 20 phần quà cho các gia đình chính sách và gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường.